Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Sơn Tùng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại 370 trên C7 Tân Mai, phường Tân Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội về tội gây rối trật tự công cộng. Đối tượng này cao 1m67 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép trái.
Cũng liên quan đến tội gây rối trật tự công cộng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Nghĩa, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Thượng, xã Quang Tiến, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội, có nốt ruồi sát cánh mũi trái. Và đối tượng Hoàng Thu Giang, sinh năm